Công ty than Mạo Khê thuộc phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, với lịch sử khai thác gần 180 năm và hơn 64 năm khôi phục phát triển, vượt qua những khó khăn và thách thức.
Đến nay, công ty than Mạo Khê đã có đóng góp không nhỏ cho sự phát triển của ngành than nói riêng và đất nước nói chung.
Công ty than Mạo Khê là mỏ có trữ lượng và quy mô khai thác khá lớn, với sản lượng khai thác bình quân gần 2 triệu tấn than một năm.
Trong đó, sản lượng khai thác than hầm lò chiếm tới 80%.
Toàn công ty là một dây chuyền sản xuất hoàn chỉnh từ khâu khai thác, vận tải, sang tuyển và tiêu thụ sản phẩm.
Đây là một ca làm việc của những người thợ dưới hầm sâu. Bụi than và không khí ngột ngạt.
Nguồn sáng duy nhất là từ ngọn đèn trên mũ.
Bục nước, cháy, nổ khí là những nguy cơ mà người lao động luôn phải đối mặt.
Vì vậy, trong quá trình sản xuất, công tác an toàn luôn được công ty đặt lên hàng đầu.
Từ đầu năm cho đến nay thì chúng tôi đã đào tạo huấn luyện 21 nội dung.
Và kèm theo công tác đào tạo huấn luyện thì công tác kiểm tra cũng rất là quan trọng.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi khi phát hiện những sai phạm của các đồng chí công nhân thì chúng tôi tuyên truyền trực tiếp.
Đây là cái cách tuyên truyền gần gũi nhất với người công nhân.
Để người công nhân dễ hiểu nhất.
Và từ đó người ta có những cái kỹ năng làm việc tốt hơn và giảm thiểu được cái rủi ro trong công việc.
Thực hiện chỉ đạo của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam nhằm giảm thiểu số vụ tai nạn lao động và sự cố do chủ quan gây nên.
Công tác ứng dụng khoa học công nghệ trong khai thác và đào lò đã được triển khai.
Với quy trình, hệ thống tự động hóa điều khiển tập trung các tuyến băng tải, vận chuyển than dưới hầm lò và trên mặt bằng.
Tổng mức đầu tư hơn 14.200 tỷ đồng đã được thực hiện để tối ưu hóa được số lượng công nhân vận hành từ 45 người một ngày đêm giảm xuống còn 12 người.
Hiện nay chúng tôi có 12 lò chợ thì cơ bản các lò chợ của chúng tôi được khấu bằng các loại giá khung, giá phân thể.
Và trong cái năm 2018 này đấy thì chúng tôi cũng đã báo cáo và đầu tư thêm hai bộ giá khung phân thể để tổ chức lắp đặt.
Và bước sang năm 2019 là chúng tôi cũng đã báo cáo và chúng tôi tiếp tục đầu tư thêm hai bộ giá nữa.
Thì sau khi đầu tư xong các cái bộ giá này thì cơ bản các cái lò chợ của Mạo Khê được tổ chức khấu trong một cái điều kiện rất là tốt, an toàn.
Đối với mỏ Mạo Khê, khai thác than trong điều kiện có khí mê tan đậm đặc cùng các loại khí mỏ nguy hiểm khác.
Do đó, việc xác định hàm lượng khí trong các vỉa than có ý nghĩa quyết định trong việc xây dựng.
Các phương án sản xuất và quy trình khai thác an toàn tại các đơn vị ngành than.
Để xác định một cách chính xác hàm lượng mỏ tại các vỉa than, công ty hiện có trên 60 đầu đo khí, bao gồm đo khí CO và khí CH4.
Tại đây, lực lượng ứng trực 24 trên 24 sẽ theo dõi các chỉ số, giải đáp, cung cấp các thông tin cho lao động dưới hầm lò khi cần thiết.
Ngoài ra, công ty trang bị 118 máy đo khí điện tử đa năng cầm tay cho đội ngũ cán bộ chỉ huy sản xuất các phân xưởng sử dụng kiểm soát khí mỏ.
Trong hầm lò.
Mỗi khi có một cái vị trí đầu đo khí nào ở dưới lò tăng cao thì chúng tôi trên này quan sát và biết được cái hàm lượng khí ở khu vực đó.
Thông tin đến tại cái vị trí đường lò đó để báo cho đơn vị biết những cái vị trí mà khí lên để rút người cho ra cái vị trí an toàn.
Và báo cho các đơn vị phòng điều khiển.
Đơn vị khai thác để nắm được những cái vị trí khí lên để có những người nằm ở vị trí đó để tháo khí đảm bảo theo quy định.
Cùng với đầu tư công nghệ hiện đại, đơn vị cũng đã tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục về chính sách, pháp luật.
Nâng cao ý thức tự chủ an toàn của người lao động và người sử dụng lao động về công tác an toàn vệ sinh lao động.
Nâng cao năng lực công tác và kỹ năng làm việc cho cán bộ làm công tác an toàn.
Thường xuyên giả soát, hoàn thiện các quy trình, quy định, hồ sơ quản lý kỹ thuật an toàn.
Ra soát bổ sung phương án ứng cứu sự cố, phương án phòng chống cháy nổ, phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Công tác chỉ huy nổ mìn của tôi là cái công việc đặc thù là đặc biệt về cái an toàn, nên là không được gọi là sai sót về cái mìn.
Nên là trước khi nhận lệnh của từ phó quản đốc.

Vào hiện trường chỉ huy thì là khi tổ chức nạp bắn mìn là phải đuổi người và cử người canh gác làm sao đúng khoảng cách để làm sao khi nạp nổ mìn cho an toàn.
Chuyên bám sát hiện trường, đi hiện trường và có những trao đổi và những cái phổ biến đầu ca cùng các ca sản xuất K1, K2, K3.
Đi đầu ca cùng anh em để trao đổi những công việc, những cái vấn đề mình đi hiện trường sản xuất.
Thống kê cho thấy năm hai nghìn.

Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam đã xảy ra 15 vụ tai nạn lao động, bằng 68,2% so với cùng kỳ năm 2000.
Trong đó, số người chết do tai nạn lao động là 16 người, giảm 36%.
Trong 10 tháng năm 2018, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam vẫn xảy ra 14 vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Điều đó cho thấy việc xảy ra các tai nạn lao động trong ngành than.

Một số công nhân trực tiếp làm việc dưới lò chưa ý thức được mức độ nguy hiểm.
Còn chủ quan để mất an toàn lao động.
Trong khi trình độ tay nghề, kinh nghiệm làm việc của công nhân, đặc biệt là các công nhân mới còn thiếu, yếu.
Chưa có các kỹ năng ứng phó với các sự cố xảy ra trong hầm lò.
Nay thì học sinh trong nhà trường tôi thì trước khi vào các đường lò là phải được huấn luyện an toàn, kiểm tra an toàn đạt yêu cầu.
Và trong cái quá trình tổ chức đào tạo là chúng tôi cũng rất coi trọng về cái công tác an toàn.
An toàn chúng tôi xác định là số 1.
Đường lò thực tập của chúng tôi được thiết kế như một mỏ thu nhỏ.
Thì ở các cái vị trí đào tạo được lắp đặt sử dụng các thiết bị như thực tế sản xuất.
Thời gian đào tạo lý thuyết chỉ chiếm không quá 30%, còn lại là thời gian thực hành.
Bảo đảm an toàn, sức khỏe và tính mạng cho người lao động là một trong những chủ trương.
Chính sách lớn luôn được Đảng, Nhà nước và Chính phủ quan tâm, coi trọng.
Để đáp ứng các yêu cầu của phát triển sản xuất trong thời kỳ công nghiệp hóa và hiện đại hóa.
Chỉ thị số 29 của Trung ương về đẩy mạnh công tác an toàn lao động, vệ sinh lao động trong thời kỳ công nghiệp hóa.
hiện đại hóa và hội nhập quốc tế đã được ban hành năm 2000.
Luật An toàn vệ sinh lao động được Quốc hội thông qua năm 2017 đã đánh dấu mức quan trọng.
trong việc thiết lập khung pháp lý cao nhất cho công tác an toàn vệ sinh lao động.
Nói chung là cái nhận thức chung về an toàn.
Của cả người sử dụng lao động và người lao động thì cũng đã có nhiều cái chuyển biến tích cực.
Sau khi chúng ta có luật cũng như là có các cái chiến dịch về tuyên truyền và truyền thông về an toàn.
Tuy vậy thì cái việc mà thay đổi này nó mất đang rất chậm và nó mới tập trung vào một số bộ phận các doanh nghiệp.
Nó có điều kiện để chúng ta có được các cái cải tiến về an toàn.
Cũng như là có tăng cường được các hoạt động đào tạo, huấn luyện và tuyên truyền cho người lao động.
Thế còn một phần lớn các doanh nghiệp vừa và nhỏ đấy, thì ở đó thì cái sự thay đổi nó cũng chưa có những cái chuyển biến thấy rõ.
Sản xuất than là ngành công nghiệp nặng nhọc và tiềm ẩn nhiều rủi ro bất chắc, nhất là lao động làm việc trong hầm lò.
Để phòng ngừa, giảm tối đa tai nạn lao động cho hơn 11 vạn công nhân trong ngành than.
Cùng với các quy định kiểm tra giám sát, các hoạt động quản lý, đầu tư vào môi trường sản xuất.
Với công nghệ tiên tiến, hiện đại của các cấp lãnh đạo, điều quan trọng hơn hết.
Vẫn là ý thức kỷ luật của mỗi người lao động.
Có như vậy, mỗi cá nhân, tập thể người lao động mới yên tâm công tác, góp phần vào sự phát triển của đơn vị.